chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Nguyễn Thị Mộng Ngờ, sinh năm 1989, ở huyện Phú Tân, Huỳnh Phúc Y, sinh năm 2007, ở U Minh, Nguyễn Thị R, sinh năm 2000, quê ở Trần Văn Thời và Nguyễn Duy Khờ, sinh năm 2000, quê ở U Minh, cùng về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Quốc Ca sinh năm 1997, Ngô Kiều Thờ sinh năm 2004 cùng quê ở Ngọc Hiển, Võ Quốc Giờ sinh năm 1998 quê ở Đầm Dơi, Trần Chí M sinh năm 1998.
Quê ở Đầm Dơi, về từ Long An và Trần Thị Kim Giờ, sinh năm 1998, quê ở Đầm Dơi và về từ Đồng Nai.
Cơ quan chức năng đã truy vết 49 trường hợp là F1, những người cùng đi về và ở chung phòng khu cách ly tập trung tại tỉnh Cà Mau trong số 1.371 người tự phát về quê.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Cà Mau cho biết, trong đêm mùng 1 đến rạng sáng ngày mùng 2 tháng 10, các chốt kiểm soát dịch COVID-19 Cà Mau tiếp nhận đoàn người tự phát về quê từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng Nai, Bình Dương và Long An tăng một cách đột biến.
Các cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau đã phải kích hoạt thêm nhiều khu cách ly tập trung.
Để ứng phó với dòng người đổ xô về quê đang tăng cao.
Còn tại Bình Phước, hỗ trợ dẫn đường cho gần 2.000 công dân quá cảnh về quê.
Hàng đoàn người chạy xe máy nối đuôi nhau tiếp tục được các lực lượng chức năng.
Ở tỉnh Bình Phước dẫn đường quá cảnh về quê.
Đến tối ngày 2 tháng 10, đã có gần 2.000 công dân sinh sống.
Tại tỉnh Bình Dương, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh điều khiển xe máy chở theo vợ con.
Cùng với hành lý để về quê ở các tỉnh Bình Phước, Đắk Nông, Đắk Lắc, Gia Lai.
Cùng với các tỉnh miền Trung.
Những đoàn người này đi qua chốt kiểm soát dịch COVID-19 Tân Lập.
Nằm trên đường DT 741 thuộc xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Giáp danh với huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Ngay từ lúc 14 giờ chiều cùng ngày, mặc dù trời mưa nhưng tại chốt kiểm soát dịch.
Covid 19 Tân Lập, các lực lượng chức năng đã nhiệt tình tiếp nhận.
Và hướng dẫn hơn 250 công dân làm thủ tục để tiếp tục cuộc hành trình.
Lực lượng chức năng của Bình Phước đang chấn chỉnh đội hình để dẫn đường.
Đưa công dân các tỉnh quá cảnh về quê vào chiều tối mùng 2 tháng 10.
Nhiều người do chưa đủ điều kiện qua chốt kiểm soát dịch covid mười chín Tân Lập.
huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước nên đã phải chờ đợi.
Đối với những người đã tiêm hai mũi vaccine phòng dịch covid mười chín.
Và những ai đã tiêm một mũi vaccine đã qua 14 ngày.
Được hướng dẫn ngồi ở một khu vực.
Để chờ cảnh sát giao thông dẫn đường.
Còn đối với những ai sau khi test nhanh kháng nguyên virus SARS cov hai.
Nếu âm tính thì được qua chốt.
Còn những ai dương tính sẽ phải đưa đi cách ly theo quy định.
Tất cả công dân về quê tự phát từ các tỉnh, thành phố nêu trên.
Đều được tỉnh Bình Phước hỗ trợ nước uống và thức ăn.
Trước khi khởi hành, tất cả công dân đều được yêu cầu kiểm tra bình xăng.
Và đổ đầy bình để tiếp tục hành trình.
Tính đến 19 h 30 phút tối mùng 2 tháng 10.
Có gần 2.000 công dân được các lực lượng chức năng của tỉnh Bình Phước.
Dẫn đường quá cảnh trong mưa để về quê hương.
Có hàng trăm công dân khác của tỉnh Bình Phước được các tổ công tác.
Của ubnd các huyện, thị xã và thành phố Đồng Xoài đón về cách ly theo quy định.
Hiện vẫn còn khoảng hơn 200 người chưa đủ điều kiện để qua chốt kiểm soát dịch COVID-19 Tân Lập.
Nên vẫn phải chờ đợi.
Theo quy định, tất cả mọi người khi về đến nhà đều phải thực hiện cách ly 14 ngày.
Tiếp tục là những tin nóng COVID-19.
Thưa quý vị, cửa ngõ nới lỏng, dân chạy xe máy từ Bình Dương qua thành phố Hồ Chí Minh về miền Tây.
Đêm mùng 2 tháng 10, khi tình hình các điểm chốt cửa ngõ được nới lỏng.
Có hàng trăm người dân từ Bình Dương qua thành phố Hồ Chí Minh để về quê ở các tỉnh miền Tây.
Bắt đầu từ 21 giờ tối mùng 2 tháng 10 đến tận khuya, tuyến quốc lộ 13 đoạn cầu Vĩnh Bình.
Giáp ranh giữa thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, dòng người kéo nhau về quê tụ tại chốt kiểm soát.
Có thời điểm ùn ứ kéo.
Tải.
Hết người dân về quê ở các tỉnh miền Tây chủ yếu là công nhân muốn về quê sau khoảng thời gian dài giãn cách xã hội.
Tại khu vực chốt cầu Vĩnh Bình, lực lượng phối hợp của Công an thành phố Thủ Đức.
Cảnh sát cơ động, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt pc tám.
Công an tp Hcm và các lực lượng khác được bố trí khá đông.
Ban đầu các lực lượng làm nhiệm vụ không kiểm tra mà tạo điều kiện cho bà con thông chốt để về quê.
Tuy nhiên, không lâu sau đó, họ lại nhận được thông báo phải kiểm tra kỹ lưỡng.
Cụ thể, những người dân được tiêm vaccine ít nhất một mũi và có giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Trong thời hạn 72 giờ được phép qua chốt tiếp tục di chuyển về quê.
Những trường hợp không đủ điều kiện, lực lượng tại chốt hướng dẫn quay đầu về lại Bình Dương.
Theo ghi nhận, chỉ trong vòng gần một giờ, có cả trăm trường hợp đã phải quay về.
Và nói rằng mai test để về quê cho bằng được.
Anh Lê Quý Ngọc, sinh năm 1979 cho biết, gia đình anh 4 người gồm vợ.

Hai con khi hay tin được nới lỏng về quê đã lập tức đi test.
Có ngay giấy xác nhận chung cho cả nhà.
Gia đình này gom những thứ cần thiết, trả phòng trọ và nhanh chóng lên đường về Hậu Giang.
Khi được hỏi vì sao tình hình đang dần ổn định.
Nay mai có thể đi làm mà vội vã về trong đêm như thế này.
Anh Ngọc cho hay, vài tháng nay đã quá sức chịu đựng.
Trước mắt về quê, khi nào thực sự ổn mới tính tiếp.
Nhiều trường hợp người dân trên hành trình về quê.
Trên xe gắn máy ngoài ba lô.
Còn có những vật dụng hàng ngày như quạt gió hay thau chậu.
Đến 0 giờ rạng sáng mùng 3 tháng 10.
Dòng người đi xe gắn máy di chuyển từ Bình Dương qua thành phố Hồ Chí Minh.
Để về các tỉnh miền Tây vẫn còn đông.
Gần 1 giờ, các lực lượng chức năng dần rút khỏi khu vực này.
Đường về quê của bà con dần nới lỏng hơn.
Khoảng 25.000 người từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh về quê.
Lãnh đạo hai tỉnh An Giang và Đồng Tháp cho hay.
Địa phương bắt đầu quá tải.
Hàng trăm trường học đã trở thành nơi tập kết hay khu cách ly cho bà con.
Sáng 3 tháng 10, ông Nguyễn Thanh Bình.
Chủ tịch UBND tỉnh An Giang cho biết.
Trong đêm mùng 2 tháng 10, người dân về quê trên 10.000 người.
Đến 8 giờ 30 phút ngày 3 tháng 10.
Số người về tỉnh An Giang đã lên đến trên 15.000 người.
Các huyện đã tổ chức đón về 5.221 người.
Hiện còn lại 9.966 người chưa bố trí cho các huyện.
Chúng tôi tạm thời bố trí tất cả bà con.
Tại các trường học hay nhà thi đấu đa năng của thành phố Long Xuyên.
Để làm nơi tiếp nhận.
Sau đó tỉnh sẽ giao lại cho các huyện, thị, thành phố.
Bà con về quê tự phát làm tỉnh quá tải sức chứa.
Hầu như các trường học trong tỉnh đều trở thành khu cách ly.
Ông Bình cho biết.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh An Giang đã đồng ý cho 700 điểm trường học.
Ở tỉnh làm nơi cách ly tập trung hoặc tiếp nhận công dân về quê.
Lãnh đạo UBND tỉnh An Giang cho rằng.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh trong tỉnh vẫn đang diễn biến phức tạp.
Các ca mắc trong cộng đồng tiếp tục tăng.
Đặc biệt, các ổ dịch mới phát sinh trong thời gian gần đây.
Tại các huyện Cù Lao Phú Tân, Tân Châu và Chợ Mới.
Trong khi đó, nguồn nhân lực y tế, cơ sở hạ tầng.
Phục vụ phòng chống dịch trong tỉnh còn hạn chế.
Các khu cách ly tập trung, thu dung điều trị trong tỉnh hiện nay gần như quá tải.
Tỷ lệ bao phủ vaccine trên dân số trong tỉnh chỉ đạt 21% mũi 1 và 7,5% mũi 2.
Việc người dân ồ ạt về địa phương đang tạo ra áp lực rất lớn cho tỉnh.
Trong công tác tổ chức cách ly tập trung, xét nghiệm, thu dung điều trị.
Đặc biệt là nguy cơ xâm nhập dịch bệnh gây bùng phát dịch trong tỉnh là rất lớn.
Qua xét nghiệm sàng lọc trong ngày 1 tháng 10 đã có trên chục trường hợp dương tính với COVID-19.
Việc về ồ ạt và tập trung như hiện nay là rất nguy hiểm trong công tác kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Nếu như không khéo, cả vùng đồng bằng sông Cửu Long sẽ trở thành vùng đỏ do dịch lây lan, ông Bình nói thêm.
Còn ông Phạm Thiện Nghĩa, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Tháp cho hay.
Đến sáng nay, ông vẫn đang ở chốt cửa ngõ Đồng Tháp.
Trong đêm mùng 2 tháng 10, có trên 15 người dân đổ về quê.
Tính từ ngày 1 tháng 10 đến nay, Đồng Tháp đã tiếp nhận trên 20.000 người về quê.
Hiện tại chúng tôi đã đưa bà con vào các điểm trường học tạm thời.
Sau đó người dân ở huyện nào sẽ đưa về huyện đó để sàng lọc và phân loại.
Hiện tại chúng tôi đang vận động cơm nước, bánh mì và tiền xăng cho bà con về nhà.
Nếu tình trạng này tiếp tục, có thể sẽ không đủ lực lượng kiểm soát và phòng chống dịch.